Cách làm thôi. Các đơn vị hàng không và bao kiều bào đang lao đao rồi.
Nên mở sớm nhất có thể để cứu ngành hàng không và du lịch.
Theo cộng đồng cư dân mạng, hiện Việt Nam đã chuyển sang giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
theo nghị quyết số 128 của chính phủ gần 2 tháng.
Trên 125 triệu liều vaccine đã được tiêm cho người trên 18 tuổi.
Trong đó, người trên 18 tuổi có 94% tiêm ít nhất một liều và gần 80% tiêm đủ hai liều.
Tình hình kinh tế xã hội có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, hàng không quốc tế vẫn bị đóng cửa.
Khiến ngành hàng không, du lịch tiếp tục gặp khó khăn.
Càng tụt hậu so với các nước trong khu vực và nguy cơ mất thị trường ngày càng lớn.
Còn cách ly thì có mở cửa khách du lịch cũng không đến.
Những người dân đi làm ở nước ngoài mấy năm chưa được về nước.
Mong chính phủ cân nhắc bỏ bớt điều kiện cách ly cho bà con về thăm thân thuận lợi.
Dịch sẽ không bao giờ hết, không thể đóng cửa mãi.
Mở cửa để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Thúc đẩy khôi phục du lịch quốc tế nói riêng và kinh tế nói chung.
Các nước đều đã mở cửa, nếu chúng ta không mở.
Sẽ đánh mất cơ hội cạnh tranh, thu hút du khách và đầu tư.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến đồng tình, ủng hộ quan điểm mở cửa.
Nối lại các chuyến bay quốc tế và bỏ điều kiện cách ly đối với hành khách đã tiêm vaccine.
Thì một số cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng.
Bởi cho rằng hiện nay dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Nhất là khi biến chủng mới của COVID-19 đã bắt đầu lan rộng ra nhiều nước.
Ở nhiều châu lục khác nhau.
Hãy thận trọng, không nên mở lúc này.
Vì tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp, biến chủng mới rất khó lường.
Vẫn biết các doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn.
Nhưng chúng ta cố gắng chờ thêm chút nữa.
Để có những thông tin chính xác về biến chủng Omicron.
Trước lo lắng về vấn đề biến chủng mới Omicron.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Cục đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng.
Cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Bao gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi đến Việt Nam.
Còn các chuyến bay đến từ quốc gia, vùng lãnh thổ khác triển khai bình thường.
Theo đại diện các hãng hàng không.
10 tháng đầu năm 2021.
Tổng thị trường vận tải hàng không chỉ đạt 13,4 triệu lượt khách.
Bằng 22% so với trước đại dịch năm 2019.
Theo bạn, đã tới lúc chúng ta mở cửa hàng không?
Và nới lỏng quy định cách ly với hành khách tiêm đủ hai mũi vaccine chưa?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.